Xin chào quý vị và các bạn. Từ ngày mai, vùng áp thấp nóng ở phía Tây sẽ phát triển và mở rộng dần ra phía Đông. Riêng tại khu vực Tây Bắc chịu ảnh hưởng kết hợp với vùng hội tụ gió trên mực 5.000 m nên nhiệt độ tại Bắc Bộ sẽ tăng dần. Ở phía Đông Bắc Bộ trong ngày mai sẽ có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù rải rác, trưa chiều trời nắng với nhiệt độ cao nhất.